Vụ án thì nó xảy ra lâu, về hiện trường thì có nhiều cái giảm.
Nên là không có những cái dấu vết đặc trưng, không có dấu vết để lại hiện trường.
Thế về tử thi thì ở cái giai đoạn là phân hủy, không có các cái dấu vết đặc trưng trên xương của tử thi.
Nếu như nó tác động đến xương thì nó gây tổn thương đến xương.
Thì lúc ấy ta có thể từ căn cứ vào xương nó có thể tìm ra đặc điểm.
Các loại tức là từ cái vị trí của nó ta xem là hung khí, loại hung khí là cái loại gì.
Và cơ chế gây tổn thương ra sao thì chúng ta mới đánh giá được.
Chứ còn nếu với phần mềm bây giờ phân hủy hết rồi, cũng không việc xác định là vô cùng khó.
Với những kết quả khám nghiệm ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra tỉnh Vĩnh Phúc đã nhận định.
Cái chết này có thể là khởi điểm cho một vụ án hình sự với phương thức, thủ đoạn gây án.
Có thể là đối tượng dùng tay bóp cổ hoặc dùng dây thắt cổ nạn nhân cho đến chết.
Rồi đẩy xuống hồ và lấy tay.
Hoặc có thể đối tượng bắt giữ nạn nhân một thời gian.
Sau đó dùng thuốc gây mê rồi ném nạn nhân xuống hồ. Nếu án xảy ra ban đêm thì thu thập chứng cứ cũng sẽ gặp khó khăn, và nếu như xảy ra ban ngày thì với cái khối lượng công nhân đông.
Như thế thì cũng việc rà soát cũng sẽ gặp rất nhiều khó khăn. Nạn nhân là ai?
Vấn đề đầu tiên đặt ra đối với các cơ quan lực lượng chức năng.
Là phải ra soát và tìm được tung tích của nạn nhân để từ đó xác định có phải là vụ án hình sự hay không.
Chúng tôi cũng đưa ra được nhiều cái hướng, bởi vì tại hiện trường thì có một số bơm tiêm xi lanh.
Thì cũng có thể là do những đối tượng nghiện cái chất ma túy ra đây sử dụng và cướp của các đôi trai gái.
Hoặc là cũng có thể là những đôi trai gái ra đây chơi bị những đối tượng hình sự khác đến để cướp.
Dẫn đến là giết nạn nhân.
Trước yêu cầu đó, công tác truy tìm được khẩn trương tiến hành với nhiều tổ công tác.
Tập trung giả soát xác minh toàn bộ số đối tượng lang thang, bệnh tâm thần, nghiện ma túy.
Có khả năng xuất hiện ở nơi hiện trường.
Đối chiếu các thông báo truy tìm người mất tích là nữ trên địa bàn tỉnh và các tỉnh lân cận.
Xác minh số công nhân nữ của các công ty thuộc khu công nghiệp Khai Quang trong thời gian 2-3 tháng qua.
Đã không đến làm việc, nghỉ, bỏ việc.
Hoặc mất tích.
Chúng tôi đã làm thông báo cho rà soát tất cả các phường, thông báo đến các phường.
Thông báo cho toàn tỉnh và thông báo cho khu công nghiệp.
Sau đó thì cũng có một vài cái trường hợp cũng gia đình, các gia đình người ta có trường hợp thông báo.
Thì cũng đến cũng báo cáo lại.
Nếu là án mạng thì ta tập trung, nếu như chúng ta xác định được theo cái hướng khác.
Thì để chúng ta có thể rằng yên tâm rằng đây nó là một tai nạn hoặc là một cái gì đó.
Mà chúng ta không phải tập trung.
Thực chất rằng một phút chậm ở trong cái công tác điều tra này của chúng tôi.
Thì sẽ là rất khó khăn, có khi hàng năm không.
Công nhân nữ khu công nghiệp Khai Quang và đối chiếu hơn 40 thông báo truy tìm người mất tích.
Các trinh sát phát hiện có 3 trường hợp, trong đó nổi lên một cô gái có tên Lê Thị Thúy Ngần.
Sinh năm 1988, là công nhân công ty trách nhiệm hiếu hạn Jawa Vina.
Thuộc khu công nghiệp Khai Quang không đến công ty làm việc từ ngày 20 tháng 8 năm 2013.
Tiếp tục xác minh, chỉ được biết chị Ngân cùng em gái là Lê Thị Minh Nguyệt thuê trọ trên đường Nguyễn Tất Thành, thành phố Vĩnh Yên.
Tiếp xúc với Nguyệt, các điều tra viên được biết Ngân đi chơi từ tối ngày 19 tháng 8 năm 2013 đến nay vẫn chưa về.
Đặc biệt qua công ty được biết, lương của công nhân đều được trả qua tài khoản của thẻ ATM của ngân hàng Vietcombank chi nhánh Vĩnh Phúc.
Bởi thời gian chị Ngân không đến làm việc, công ty vẫn chuyển trả tiếp vào tài khoản số ngày công chị Ngân đã làm.
Nhưng toàn bộ số tài sản trên, gia đình, bạn bè và người thân từ khi chị Ngân bị mất tích không xác định được.
Theo lời khai của chị Lê Thị Minh Nguyệt và các tài liệu xác minh ban đầu đã xác định tối ngày 19 tháng 8 năm 2013.
Khi chị Ngân rời khỏi khu nhà trọ có đem theo một xe máy, một điện thoại di động, toàn bộ giấy tờ tùy thân và giấy tờ xe.
Căn cứ và các tài liệu điều tra xác minh ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra đi đến nhận định đây là vụ án hình sự giết người cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Giám đốc công an tỉnh Vĩnh Phúc đã quyết định xác lập chuyên án đấu tranh.
Giao cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội chủ trì.
Tiến hành trưng cầu giám định gen thu giữ của tử thi so với bà Chu Thị Ngân sinh năm 1965.
Trú tại Đồng Xuân, Thanh Ba, Phú Thọ, là mẹ đẻ của chị Lê Thị Thúy Ngân.
Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đã kết luận giữa hai mẫu có kiểu gen trùng khớp.
Đến thời điểm này, tung tích của nạn nhân đã được xác định là Lê Thị Thúy Ngân.
Tiếp tục mở ra những hướng điều tra mới. Cho là nạn nhân là Lê Thị Thúy Ngần bị mất tích.
Từ chiều tối 19 tháng 8 năm 2013, thế nhưng mà suốt quá trình từ ngày 20, 21, 22, 23, điện thoại của nạn nhân vẫn liên lạc được với gia đình và bạn bè người thân.
Thì cái việc đó lại có một hướng tiếp theo.
Có phải chăng nạn nhân bị bắt cóc mà bị hãm hại ở?
Nơi nào đó, xong đem vứt xác giấu ở vứt xác để phi tang.
Cách nhắn tin của chị cũng khác với bình thường.
Không giống với mọi ngày.
Cái khác đó ở thể hiện nó ở chỗ nào?
Từ những ký tự ở trong tin nhắn.
Mà hơn nữa là chị không có thói quen thích nhắn tin mà chị thích gọi điện thôi ạ.
Ví dụ như là trong một cái tin nhắn thì nhắn tin với nội dung và cái ký tự nó khác như thế nào?
Bình thường nếu mà chị nhắn cho em.
Thường hay hai chị em chị hay gọi em là mày, nên là sẽ nhắn tin là mày.
Còn bình thường nếu nhắn tin cho chị cùng phòng thì sẽ viết là chữ C thay với chữ chị đấy ạ.
Nhưng ở đây nhắn tin viết rõ cho chị ra.
Với quyết tâm làm rõ vụ án trong thời gian sớm nhất.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Tiếp cận hầu như tất cả các mối quan hệ thân sơ của nạn nhân.
Lần tìm manh mối từ những chi tiết nhỏ.
Đồng thời, ban chỉ đạo chuyên án đã tổ chức thông báo về vụ án, vật chứng, phát động quần chúng tham gia tố giác tội phạm.
Nhiều mũi trinh sát trực tiếp xuống địa bàn để tiến hành giả soát, xác minh các đối tượng hình sự.

không phát hiện đối tượng nào không phát hiện đối tượng nào không phát hiện đối tượng nào không phát hiện đối tượng nào
Nào có biểu hiện nghi vấn liên quan đến vụ án.
Về quan hệ tình yêu, chị này là có những quan hệ với ai, yêu bao nhiêu người.
Và xác minh cụ thể từng con người đó để mà loại ai và nghi vấn ai. Về.
Về tài sản thì kinh tế thì xác định các cái tài sản nợ nần rồi là làm ăn kinh tế.
Từ đó để đưa ra những cái đối tượng cần phải xác minh tiếp theo.
Bản thân chị Ngân được công ty đánh giá là người chăm chỉ, nhiệt tình.
Quá trình làm việc, chị Ngân không có mâu thuẫn, thủ tức.
Vay nợ tiền bạc với ai để công ty phải giải quyết.
Ra soát ghi lời khai của số bản thân với chị Ngân.
Các trinh sát đặc biệt chú ý nguồn tin do một công nhân cùng làm ca với Ngân cung cấp.
buổi trưa ngày mười tám tháng tám năm hai nghìn mười chín
Khi cùng ăn cơm ca, Ngân có nói chuyện.
tối ngày mười bảy tháng tám năm hai nghìn mười chín
Một người bạn trai đã sai hẹn.
Và sau có điện thoại lại.
Hẹn rủ tối ngày 19 tháng 8 năm 2013.
Đi chơi nhưng không rõ tên và địa chỉ ở đâu.
Thông qua các mối quan hệ gia đình, bạn bè, công việc.
Và các tài liệu điều tra xác minh.
Xác định từ trước khi chị Ngân mất tích.
Có quan hệ thân thiết với một số người.
Điều tra xác minh về các mối quan hệ này đến thời điểm mất tích.
Ngân chỉ có quan hệ yêu đương với một thanh niên tên là Diễn.
Song chưa công khai với gia đình và người thân. Em chị Ngân này thì có biết cái đối tượng Diễn này, nhưng mà để tả được cái chân dung thì chưa tả được, bởi vì là thực ra thì cũng chưa.
Xác định khi Ngân bị mất tích.
Tài sản Ngân đem theo có thẻ ATM và trong thẻ có tiền.
Vì vậy đã tiến hành xác minh tại ngân hàng Vietcombank.
Nơi chị Ngân đã mở tài khoản.
Chúng tôi rà soát và có.
Cái sự phối hợp đấy thì có được cái hình ảnh.
Mà có được cái hình ảnh phù hợp với cái thẻ.
Số mã thẻ của nạn nhân bị mất.
Kết quả trong hai ngày 20 và 21 tháng 8 năm 2013.
Có người đã sử dụng thẻ ATM của chị Ngân để rút tiền trong tài khoản.
Với tổng số tiền là 2 triệu đồng.
Tại cây ATM trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Bằng các biện pháp trinh sát, tổ chức nhận dạng.
Ban chuyên án đã xác định được đối tượng.
Thực hiện việc giao dịch rút tiền trên là Nguyễn Văn Diễn.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Quê ở Diễn Xuân, Diễn Châu, Nghệ An.
Tổ chức xác minh ngay về Diễn.
Xác định Diễn là y sĩ của một phòng khám tư của thành phố Vĩnh Yên.
Thuê trọ trên đường Tôn Thiết Tùng.

Nơi cư trú từ đêm ngày năm.
Dạng sáng ngày 6 tháng 10 năm 2000.
Không ai biết Diễn đi đâu, làm gì.
Từ những thông tin trên.
Cùng với thông tin từ mối quan hệ yêu đương của Ngân với Diễn.
Thông tin từ các nguồn tài liệu trinh sát.
Ban chuyên án nhận định.
Nhiều khả năng đối tượng gây án là Nguyễn Văn Diễn.
Và đã tập trung chỉ đạo.
Điều tra xác minh sâu về Diễn. Đêm hôm 19 tháng 8 mà chị Lê Thị Thúy Ngần bị mất tích thì cái đấy tôi tập trung thì ngay tại rà soát tính đến từng thời gian thì trong cái đêm đó là Nguyễn Văn Diễn là không ở tại chỗ nơi.
Cái dấu hỏi lớn mà chúng tôi cần phải tập trung xác minh kỹ. Ngày 16 tháng 10 năm 2013, tổ công tác đã mời Nguyễn Thị Tân là em gái của Diễn lên làm việc.
Ngay trong đêm, lực lượng công an đã thu được.
Chiếc xe máy cùng các giấy tờ đăng ký xe.
Chứng minh thư mang tên chị Ngân.
Tại một hiệu cầm đồ trên đường Hồ Tùng Mậu, Hà Nội.
Do Diễn đặt để lấy 15 triệu đồng.
Ban chỉ đạo chuyên án cho tiến hành ra soát.
Và tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Kết quả.
đã xác định trong ngày mười chín tháng tám năm hai nghìn mười ba
Diễn có liên lạc.
Trao đổi với chị Ngân.
Ở khu vực khu công nghiệp Khai Quang.
Và tiếp sau đó.
Từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 8.
Diễn vẫn sử dụng điện thoại di động của chị Ngân.
Để nhắn tin liên lạc với gia đình.
Bạn bè của Ngân nhằm đánh lạc hướng.
Là Ngân vẫn còn sống.
Cùng với các tài liệu thu thập được về Diễn.

ngày mười tám tháng mười năm hai nghìn mười ba
Cơ quan công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã ra quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam đối với đối tượng Nguyễn Văn Diễn.
Về tội giết người, cướp tài sản.
Do đối tượng bỏ trốn.
ngày hai mươi tháng mười năm hai nghìn mười ba
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Đã ra quyết định truy nã đặc biệt.
Toàn quốc đối với Nguyễn Văn Diễn.
Xác định Nguyễn Văn Diễn.
Là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã xác lập chuyên án truy bắt.
Và giao cho phòng cảnh sát truy nã tội phạm làm chủ công.
Vấn đề đặt ra cho chúng tôi ngay từ ban đầu.
Khi được xác lập chuyên án.
Và thành lập chuyên án.
Chúng tôi phải xác minh khẩn trương.
xác minh khẩn trương
Hướng đối tượng trốn ở đâu.
Lẩn trốn ở đâu.
Và để xác minh truy bắt kịp thời.
Các trinh sát tiến hành toàn bộ mối quan hệ.
Gia đình và xã hội của đối tượng Nguyễn Văn Diễn.
Để giả soát, xác minh.
Nhằm tìm ra nơi lẩn trốn của đối tượng.
Kết quả giả soát hơn 40 trường hợp.
Có mối quan hệ gia đình, học tập.
Và làm việc trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Gần 20 trường hợp.
Ở các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Thái Nguyên.
Phú Thọ, Tuyên Quang.
Hòa Bình và Hà Nội.
Tuy nhiên, công tác giả soát xác minh trên.
Vẫn không đạt được kết quả.
Các thông tin trao đổi liên lạc.
Diễn đã cắt đứt hoàn toàn.
Qua trinh sát kỹ thuật.
bàn truyền án xác định đầu tháng mười năm hai nghìn mười ba
Diễn đã có mặt tại tỉnh Lai Châu.
Và tiếp sau đó là Lào Cai.
Ban chuyên án tiếp tục nhận định.
Diễn có thể sử dụng thẻ ngân hàng.
Để rút tiền phục vụ.
Sinh hoạt ở những nơi lẩn trốn.
Tổ công tác xác định.
Diễn có mở hai tài khoản.
Tại ngân hàng Agribank.
Chi nhánh Vĩnh Phúc.
ngày mười tám tháng mười năm hai nghìn mười ba
Đối tượng đã sử dụng thẻ ATM.
Để kiểm tra tài khoản.
Tại cây ATM số 2.
Đường Hoàng Liên.
Phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Phòng cảnh sát truy nã.
Tội phạm công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã phối hợp với Cục Cảnh sát truy nã.
Tội phạm Bộ Công an.
và một số đơn vị công an
và một số đơn vị nghiệp vụ khác
Triển khai tổ chức xác minh.
Lần theo dấu vết của đối tượng Nguyễn Văn Diễn.
Tại Lào Cai.
Nhưng Diễn là một đối tượng rất tinh danh.
Có nhiều thủ đoạn che giấu tung tích.
Thủ đoạn lẩn trốn.
Nên đối tượng có thể đã tra.
Trộn vào số người lao động tự do.
Trên địa bàn hẻo lánh.
Giáp với biên giới Trung Quốc.
Địa bàn Diễn lẩn trốn.
Thực ra là diễn quá tinh vi.
Hắn dựa vào địa bàn.
Là ngay sát bờ sông Nậm Thi Trung Quốc.
Sông Nậm Thi.
Thì chỉ cách.
Chỉ rộng khoảng 15 mét.
Và nước chỉ có khoảng độ 40 phân.
Nếu như có động.
Diễn sẵn sàng nhảy sang biên giới Trung Quốc.
Là chúng ta không làm gì được.
Qua giả soát nắm bắt tình hình.
Lực lượng trinh sát của tổ công tác đã được.
Quần chúng nhân dân cung cấp thông tin.
Về đối tượng Diễn.
Đang lẩn trốn tại khu vực xã Bản Diệp.
Bảo Thắng, Lào Cai.
Giáp danh với Trung Quốc.
Từ nguồn tin này.
Ngày 2 tháng 11 năm 2013.
Kế hoạch bắt đối tượng Nguyễn Văn Diễn.
Đã được thực hiện.
Như hầu hết mọi kẻ tội phạm.
Ban đầu Nguyễn Văn Diễn quanh co chối tội.
Tuy nhiên, trước những bằng chứng.
Không thể chối cãi.
Và lập luận sắc bén của điều tra viên.
Diễn đã phải cúi đầu thừa nhận.
Hành vi phạm tội.
Nội dung vụ án được xác định.
Diễn và Ngân yêu nhau từ năm 2000.
Sau đó chia tay nhưng vẫn duy trì liên lạc.
Ngày 18 tháng 8 năm 2013.
Diễn hẹn Ngân hôm sau đi chơi.
Vì có việc muốn nhờ Ngân.
y hẹn tối ngày mười chín tháng tám năm hai nghìn mười ba
Ngân đến đón Diễn.
Tại cổng trường Học viện Kỹ thuật Quân sự.
Phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên.
Diễn đưa Ngân tới khu vực.
Xử lý nước thải khu công nghiệp.
Khai Quang để tâm sự.
Tại đây Diễn hỏi vay tiền Ngân.
Ngân nói không có tiền.
Diễn bảo Ngân cho Diễn mượn xe để đi đặt.
Nhưng Ngân cũng không đồng.
ngân nói không có tiền
Vậy hai bên lời qua tiếng lại dẫn đến cãi nhau.
Diễn đã dùng tay xiết mạnh vào cổ Ngân.
Khiến Ngân tử vong.
Rồi vứt xác nạn nhân xuống hồ.
Ngay sáng hôm sau, Diễn dùng thẻ ATM.
Của nạn nhân đi rút tiền.
Sau đó mang xe máy của Ngân xuống Hà Nội.
Để Đạt lấy tiền.
Trong các ngày sau đó, Diện đã dùng nhiều thủ đoạn.
Nhằm đánh lạc hướng của gia đình nạn nhân.
Khi cơ quan công an phát hiện.
Xác nạn nhân thì Diễn đã bỏ trốn.
Việc nhanh chóng điều tra.
Làm rõ và truy bắt được đối tượng.
Nguyễn Văn Diễn trong vụ án trên.
Là một chiến công đặc biệt.
Của lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Chuyên án thành công là do công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Trong đó đặc biệt chú trọng đến.
Các biện pháp trinh sát.
Và vận động nhân dân tố giác tội phạm.
Thêm vào đó, kế hoạch đấu tranh.
Phá án đã có sự phân công cụ thể.
Rõ ràng, vào cuộc một cách quyết liệt.
Qua vụ án này.
Lực lượng cơ quan tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã rút ra được nhiều bài học kinh nghiệm.
Trên địa bàn Vĩnh Phúc.
Thời gian qua xảy ra một số các cái vụ việc.
Và có thể nói là.
Đều được làm sáng tỏ 100%.
Với tinh thần là phải.
Và chứng minh đến cùng.
Cái việc mà nạn nhân.
Khi phát hiện những cái dấu vết mà.
Nạn nhân tử vong.
Mà chưa rõ nguyên nhân.
Thì bắt buộc là phải làm cho bằng.
Bằng được rõ nguyên nhân thì mới yên tâm.
Và chúng ta có đưa ra một cái kết luận cuối cùng.
Theo tôi là cái điều đầu tiên nhất.
Sự quan tâm chỉ đạo.
Và hai nữa là cái lòng nhiệt tình.
Cũng như là có thể nói là cái tinh thần trách nhiệm.
Cái thứ hai có thể là nói đến là cái tình.
Cái sự phối hợp.
Giữa các lực lượng.
Trong công an tỉnh.
Cái thứ ba nữa là cái sự phối kết hợp.
Và cái sự giúp đỡ.
Của quần chúng nhân dân.
Đấu tranh chuyên án đặc biệt.
Là những vụ án mở.
Là cả một quá trình đầy khó khăn.
Gian nan và thử thách.
Mỗi vụ án mở được làm sáng tỏ.
Là kết tinh trí tuệ.
Công sức của nhiều tập thể.
Cá nhân trong lực lượng công an nhân dân.
Mỗi một chuyên án kết thúc.
Lực lượng công an lại có thêm.
Nhiều bài học kinh nghiệm.
Để bước vào những chuyên án mới.
Vì cuộc sống bình yên.
Hạnh phúc của nhân dân.
Từ vụ án này.
Thêm một lần báo động về lối sống.
Của một bộ phận thanh niên hiện nay.
Thủ phạm là một thanh niên có trình độ học vấn.
Trình độ chuyên môn.
Chỉ vì lối sống lệch lạc.
Nên đã tự hủy hoại tương lai.
Và trở thành tội phạm.
Còn nạn nhân, một thiếu nữ ngoan hiền.
Chỉ vì thiếu kỹ năng sống.
Nên đã tự đưa mình vào hoàn cảnh nguy hiểm.
Đến mức mất mạng.
Thiết nghĩ bài học đắt giá này.
Còn cần cho rất nhiều bạn trẻ.
Đến đây hành trình phán của chúng tôi xin được kết thúc.
Hẹn gặp lại quý vị, các đồng chí và các bạn.
Trong những chương trình kỳ sau.